Hôm nay, ngày 13 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vừa phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Hoàng Đình Tuấn, hay còn gọi là Tuấn Phỏ Mã hay Tuấn 36, sinh năm 1984, trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Đỗ Văn Bình, 28 tuổi, Trần Văn Phúc, 35 tuổi, cùng chú huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa, và Nguyễn Văn Huy, 20 tuổi, ở huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình, cùng về tội đánh bạc.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định, từ ngày 15 đến ngày 16 tháng 1, tại quán bia trên địa bàn thị trấn Chờ, huyện Yên Phong, Tuấn Phỏ Mã và đồng phạm cùng nhau chơi bia cá cược được thua bằng tiền.
Theo nguồn tin, trong quá trình điều tra, cơ quan tố tụng xác định Tuấn Phỏ Mã cùng ba người khác đánh bia trong một quán bia trên địa bàn huyện Yên Phong.
Các đối tượng đã đánh từ tối hôm trước đến chiều hôm sau với rất nhiều ván bia.
Một nguồn tin cho biết, các đối tượng đánh mỗi ván 5 đến 20 triệu đồng, tổng số tiền đánh lên tới 1 tỷ đồng.
Được biết, Tuấn Phỏ Mã là một trong những nhân vật nổi tiếng trên nền tảng mạng xã hội Facebook, TikTok, YouTube.
Người này chuyên quay các video cách né cảnh sát giao thông một cách êm đẹp và giải thích về luật giao thông đường bộ.
Thậm chí, khi người đàn ông này có mặt, nhiều tổ, đội cảnh sát giao thông.
Ngay lập tức bỏ qua vi phạm.
Điển hình như trong một video đăng ngày 1 tháng 11 năm 2023.
Tuấn Phỏ Mã quay lại hình ảnh một người phụ nữ dừng xe máy trên vỉa hè.
Chạy đến nói chuyện với một cán bộ mặc sắc phục của cảnh sát giao thông đứng ở bốt, chưa rõ địa điểm.
Rồi nhanh chóng quay lại dắt xe máy rời đi.
Cùng lúc này, một người đàn ông được cho là Tuấn Phỏ Mã, ngồi trong xe ô tô chạy xe tới, nói vọng ra.
Anh em thấy không, đấy, em ra đi luôn, sướng.
Chị cứ tưởng là đi được luôn đấy nha, rất chi là may đấy nha.
Sau đó, người đàn ông này hạ kính ô tô, nói với người phụ nữ.
Nhớ về cảm ơn em nhé, cứ về tìm Tuấn Phỏ Mã 36 là biết.
Người phụ nữ này gật đầu rồi chạy xe đi.
Hiện kênh TikTok của Tuấn Phỏ Mã có tới 3,8 triệu lượt thích và hơn 300.000 người đăng ký theo dõi.
Các clip của người này ngoài qua hình ảnh của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cảnh sát cơ động còn có nội dung bán máy cạo râu.
Thu hút sự chú ý của hàng trăm ngàn người.
Xem. Hoàng Đình Tuấn, sinh năm 1990.
hoàng đình tuấn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu đăng ký hộ cầu thường trú tại khu phố hai
Thị trấn Thường Xuân, huyện Thường Xuân, Thanh Hóa.
Nhiều người dân thị trấn Thường Xuân bất ngờ khi biết Tuấn sinh ra và lớn lên tại đây.
Trao đổi với phóng viên, ông Cẩm Bá Huyến.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Thường Xuân cho biết.
Hoàng Đình Tuấn sinh ra và lớn lên tại thị trấn, học xong phổ thông vào miền Nam làm việc.
Tuấn sinh ra trong gia đình bố mẹ buôn bán nhỏ, nhà có hai anh em.
Tuấn là con đầu, rất kín tiếng, mỗi lần về quê không có điều tiếng gì.
Khoảng 10 năm trước, Tuấn kết hôn với một phụ nữ ở xã Lương Sơn, huyện Thường Xuân.
Rồi chuyển về sinh sống ở nhà vợ.
Người dân ở đây không ai biết vì Tuấn ít xuất hiện.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Thường Xuân.
Tuấn từng có tiền án về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sau khi chấp hành án phạt tù xong trở về sinh sống và làm việc tại Bắc Ninh.
Trước đó, từ đêm ngày 15 tháng 1 đến chiều ngày 16 tháng 1.
Tại quán bia ở thị trấn Chờ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Nhóm người gồm Hoàng Đình Tuấn, sinh năm 1986.
đỗ văn bình sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Trần Văn Phúc, sinh năm một nghìn.
1989, cùng chú tại huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Văn Huy, sinh năm 2000.
bốn, trú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Cùng nhau đánh bạc dưới hình thức bắn bia được thua bằng tiền.
Nói về hành vi đánh bạc.
Mà Tuấn Phỏ Mã đang bị điều tra.
Trao đổi với phóng viên Dân Việt.
Luật sư Nguyễn Thị Quỳnh Thơ.
Văn phòng luật sư Interla cho biết.
Pháp luật Việt Nam nghiêm cấm các hành vi tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trái phép dưới hình thức sát phạt.
Cá cược ăn thua bằng tiền.
Hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép.
Là hành vi vi phạm pháp luật.
Nếu số tiền đánh bạc trị giá từ 5 triệu đồng trở lên.
Người vi phạm sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại Điều 321 tội đánh bạc.
Và điều 322 tội tổ chức đánh bạc.
Theo Bộ Luật Hình sự.
Theo bà Thơ, hiện nay.
Chỉ có một số hình thức đánh bạc.
Tại các casino dành cho du khách nước ngoài.
Một số trò chơi đua ngựa, đua chó.
Trò chơi có thưởng.
Dự đoán kết quả tỷ số bóng đá quốc tế.
Có sự quản lý của nhà nước.
Mới được phép hoạt động theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, nếu các hình thức đặt cược.
Cá cược ăn thua bằng tiền.
Mà không tuân thủ quy định của pháp luật.
Không thuộc trường hợp nhà nước cho phép.
Đó đều là hành vi tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trái phép.
Người thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trái phép.
Sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về hành vi đánh bạc.
Điều 321 mà Tuấn Phỏ Mã đang bị điều tra.
Bộ luật hình sự quy định như sau.
Người nào đánh bạc trái phép.
Dưới bất kỳ hình thức nào.
Được thua bằng tiền hay hiện vật.
Trị giá từ 5 đến dưới 50 triệu đồng.
Hoặc dưới 5 triệu đồng.
Nhưng đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi này.
Hoặc hành vi quy định tại Điều 322 của bộ luật này.
Hoặc bị kết án về tội này.
Hoặc tội quy định tại điều 322 của bộ luật này.
Chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Sẽ bị phạt cải tạo không giam giữ.
Đến 3 năm hoặc phạt tù.
Từ 6 tháng đến 3 năm.
Nếu phạm tội có tính chất chuyên nghiệp.
Tiền hoặc hiện vật dùng đánh bạc.
Trị giá 50 triệu đồng trở lên.
Sử dụng mạng internet, mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Để phạm tội, tái phạm nguy hiểm.
Sẽ bị phạt tù từ 3 năm đến 7 năm.
Bên cạnh đó, người phạm tội.
Còn có thể bị phạt tiền từ 10 đến 50 triệu đồng.
Đây là hình phạt bổ sung.
Như vậy, theo bà Thơ.
Hành vi đánh bạc mà Tuấn Phỏ Mã.
Đang bị điều tra, có hình phạt cao nhất.
Là 7 năm tù. Còn đối với hành vi.
Tổ chức đánh bạc, hình phạt cao nhất.
Là 10 năm tù.
Liên quan đến sự việc trên, tiến sĩ.
Luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng.
Luật sư chính pháp cho rằng.
Với đặc điểm của không gian mạng là ai cũng có thể.
Tạo lập tài khoản, đăng tải thông tin.
Và thông tin có sự kiểm duyệt lỏng lẻo.
Người đưa thông tin phải chịu trách nhiệm.
Về nội dung của mình.
Thêm vào đó là số lượng người tham gia mạng xã hội.
Để giải trí, tìm kiếm những điều lạ lẫm.
Chiếm một số lượng rất lớn.
Chính vì vậy, thời gian qua có không ít.
Những người nổi tiếng nhờ khoe thân.
Chửi bậy hoặc có những hành vi ứng xử.
Lối sống, quan điểm, suy nghĩ lệch lạc.
Bên cạnh đó, nhiều đối tượng.
Có hành vi chống đối lực lượng chức năng.
Tuyên truyền những điều nhảm nhí cũng nhanh chóng.
Được nhiều người theo dõi trên không gian mạng.
Điều đáng nói là những đối tượng này.
Thường được nhiều người trẻ chưa thành niên.
Theo dõi và học theo làm theo.
Trong các nội dung đăng tải.
Không ít những hành vi có dấu hiệu.
Vi phạm pháp luật, gây ảnh hưởng sâu.
Đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đặc điểm chung của những đối tượng trên.
Là thích khoe tiền, khoe chiến tích.
Khoe cả hành vi vi phạm pháp luật.
Lên không gian mạng hoặc có những quan điểm.
Lối sống sa đọa, trụy lạc.
Trái với thuần phong mỹ tục.
Thể hiện ý thức coi thường pháp luật.
Coi thường tính mạng, sức khỏe.
Danh dự nhân phẩm của người khác.
Nên việc bị xử lý là không tránh khỏi.
Ông Cường cho rằng không gian mạng.
Là nơi sức lan tỏa thông tin nhanh chóng.
Và có tác động trực tiếp đến dư luận xã hội.
Bởi vậy, với các đối tượng.
Có hành vi lệch chuẩn, không phù hợp.
Với chuẩn mực, đạo đức và có hành vi.
Vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Thì việc phê phán, đấu tranh loại bỏ.
Khỏi không gian mạng là cần thiết.
Và được sự đồng tình ủng hộ của dư luận xã hội.
Thời gian qua, hàng loạt đối tượng.
Giang hồ mạng đã bị bắt giữ.
Xử lý về nhiều hành vi vi phạm pháp luật.
Khác nhau. Nhiều đối tượng nổi tiếng.
Trên mạng nhờ bóc phốt, tạo ra.
Các hội nhóm đấu tố lẫn nhau.
Thu thập trái phép thông tin cá nhân.
Đưa ra những thông tin giả mạo sai sự thật.
Xâm phạm bí mật đời tư cá nhân.
Cũng đã bị cơ quan chức năng.
Khởi tố bắt giữ, giúp môi trường mạng.
Dần trở nên trong sạch hơn.
Từ đó, tiến sĩ, luật sư Đặng Văn Cường.
Cho rằng nổi tiếng vì mang lại.
Giá trị thực sự cho xã hội.
Truyền bá những nội dung nhân văn tích cực cho cộng đồng.
Và mang đến những giá trị về trí thức.
Giải trí thì mới có chỗ đứng trong xã hội.
Tiến sĩ, luật sư Đặng Văn Cường.
Nhấn mạnh, còn những người gây ra.
Tai tiếng trên không gian mạng, nổi tiếng.
Bằng chiêu trò, việc bị xử lý là điều.
Khó tránh, bởi những tai tiếng đó là.
Biểu hiện của hành vi vi phạm pháp luật.
Vậy nên mong những người này hãy bớt.
Ảo tưởng sức mạnh, vì trước pháp luật.
Tất cả mọi người đều bình đẳng.